Từ đầu tháng 9 năm 2021, cùng với quận 7 và Cần Giờ, huyện Củ Chi là điểm sáng của thành phố Hồ Chí Minh.
Về kiềm chế, kiểm soát sự lây lan của đại dịch Covid-19.
Từ đó được chọn là địa phương đột phá thí điểm cho kịch bản bình thường mới ở thành phố Hồ Chí Minh.
Từ sau ngày 15 tháng 9.
Hãy cùng cảm nhận một buổi sáng bình minh mới ở Củ Chi.
Đã 3 tháng nay, khi cả thành phố giãn cách xã hội, quán cơm của chị Tâm ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi.
Vẫn chưa hề tắt lửa.
Thay vì bán hàng như ngày thường, chị Tâm nhận hàng ngày nấu cơm cho các lực lượng chức năng.
Làm nhiệm vụ trên tuyến đầu phòng chống dịch của huyện Củ Chi.
Bên cạnh đó, một công đôi việc, quán chị cũng nấu các phần cơm từ thiện.
Cho những người dân gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Trong suốt thời gian này, chị Tâm đã thuộc nằm lòng các quy định.
Về phòng chống dịch.
Nên khi có thông tin Củ Chi chuẩn bị cho cuộc sống bình thường mới.
Chị Tâm cũng không tỏ ra quá lo lắng.